Bốn lô thuốc viên nén giảm đau hạ sốt Ofazidone do Trung tâm Kiểm nghiệm thuốc.
Mỹ phẩm Thực phẩm Hà Nội lấy mẫu kiểm định vừa được Cục Quản lý Dược Bộ Y tế thông báo là thuốc giả.
Để bảo đảm an toàn cho người sử dụng, Cục Quản lý Dược đề nghị Sở Y tế các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương, y tế các ngành thông báo cho các cơ sở kinh doanh.
Người dân không buôn bán và sử dụng 4 lô thuốc Ofazidone giả nêu trên.
Phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh thuốc trên địa bàn.
Xác minh thông tin và truy tìm nguồn gốc về sản phẩm Ofazidone giả nêu trên.
Xử lý các tổ chức cá nhân vi phạm theo quy định hiện hành.
Kịp thời phát hiện và ngăn chặn việc sản xuất, buôn bán và sử dụng thuốc ofazidone.